Nhận lời mời của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu.
Thăm và làm việc tại Trung Quốc từ ngày 15 đến ngày 19 tháng.
Trong sáng nay tại Trung Nam Hải, Bắc Kinh, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Vương Kỳ Sơn đã tiếp thân mật đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta.
Nhiệt liệt hoan nghênh đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam sang thăm và làm việc tại Trung Quốc.
Ông Vương Kỳ Sơn bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ song phương trong thời gian qua.
Mong muốn hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi nhằm thúc đẩy quan hệ hai đảng.
Hai nước phát triển ổn định, lành mạnh trong thời gian tới.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Chúc mừng và đánh giá cao thành công tốt đẹp của kỳ họp lần thứ nhất.
Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc và Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc khóa 13.
Chúc mừng ông Vương Kỳ Sơn được bầu làm Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Nỗ lực củng cố và tăng cường tình hữu nghị truyền thống và quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn công tác cũng đã có các cuộc làm việc với lãnh đạo Văn phòng Nghiên cứu Chính sách Trung ương.
Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Quốc vụ viện, Ủy ban Giám sát Quản lý Tài sản Quốc hữu Trung Quốc.